Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Thanh.
Trú tại thành phố Thanh Hóa, đang mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 128 viên ma túy tổng hợp và hai gói ma túy dạng đá.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an thành phố Thanh Hóa tiếp tục thu giữ 804 viên hồng phiến.
Và một gói ma túy đá.
Nguyễn Văn Thanh là đối tượng đã có 3 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chỉ mới ra tù vào năm 2021 nhưng đã tiếp tục câu kết với các đối tượng khác.
Để tổ chức mua bán ma túy.
Để đối phó với lực lượng công an, đối tượng lắp đặt camera quanh khu vực nhà.
Và thuê nhiều đối tượng nghiện để cảnh giới.